Bình Thuận sẽ duy trì mức nhiệt cao là từ 32 cho đến 35 độ. Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai, hai khu vực này gần như không còn nơi nào có mưa.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng ba mươi 2 ba mươi năm độ và nắng nóng cục bộ xuất hiện trở lại.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ, nóng 35 ba mươi bảy độ sẽ xảy ra nhiều nơi ở khu vực miền Đông.
Còn ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ sẽ ở ngưỡng cao là từ 34 cho đến 36 độ.
Chiều và tối mai ở khu vực ven biển miền Tây tiếp tục lặp lại những cơn mưa rông.
Nên cần phải đề phòng với hiện tượng lúc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông vài nơi, gió đông bắc cấp 4, cấp 5 và nhiệt độ là 25 ba mươi hai độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, riêng phía nam có mưa rào và rông rải rác.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ là 28 ba mươi bốn độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.